Hôm nay 16 tháng 9, Ủy ban Nhân dân thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh cho biết hình ảnh trên mạng xã hội.
Về ca cấp cứu sau tiêm vaccine Sinopharm tại trường tiểu học Lê Lợi là không đúng sự thật.
Trước đó, ngày 14 tháng 9, một số tài khoản mạng xã hội Facebook có đăng tải.
Chia sẻ video clip có hình ảnh một người được đưa vào phòng cấp cứu, ghi thông tin mô tả bên dưới.
Tiêm vaccine Sinopharm tại trường tiểu học Lê Lợi, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Ngay sau đó, cơ quan chức năng thành phố Uông Bí đã nhanh chóng xác minh và khẳng định đây là thông tin sai sự thật.
Hình ảnh trong video clip không phải tại trường tiểu học Lê Lợi, thành phố Uông Bí.
Còn hình ảnh người đàn ông trong clip là trường hợp sinh sống tại thành phố Hạ Long, có tiền sử bệnh động kinh.
Khi người này tới địa điểm tiêm vaccine vào chiều ngày 14 tháng 9 tại trường tiểu học Lê Lợi.
Xã Lê Lợi, thành phố Hạ Long, không phải thành phố Uông Bí, bất ngờ lên cơn co giật và được lực lượng chức năng trợ giúp.
trại giam an phước phối hợp
Trại giam An Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước và công an xã Tân Thành.
Đã bắt khẩn cấp hai phạm nhân trốn trại tên là Đinh Văn Dương, 31 tuổi và Phạm Văn Xây, 30 tuổi.
Khi hai đối tượng này đang lẩn trốn tại khu vực bờ suối thuộc ấp 7 xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Trước đó sáng cùng ngày, lợi dụng buổi lao động ngoài trời, hai phạm nhân Đinh Văn Dương đang thụ án về tội giết người.
Với hình phạt 17 năm tù và Phạm Văn Xây đang chấp hành bản án 25 năm tù.
Cho các tội danh trộm cắp tài sản, cướp tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, đã bỏ trốn khỏi trại giam An Phước.
Ngay sau khi hai phạm nhân nguy hiểm bỏ trốn, trại giam An Phước đã ra quyết định truy nã, đồng thời khẩn trương tổ chức các lực lượng truy bắt.
Đến khoảng 16 h chiều ngày 16 tháng 9, phát hiện hai đối tượng đang lẩn trốn ở khu vực bờ suối thuộc ấp 7 xã Tân Thành.
Lực lượng công an siết chặt vòng vây, tóm gọn hai đối tượng trốn trại nguy hiểm.
Ngay trong chiều nay 16 tháng 9, trại giam An Phước đã di lý hai phạm nhân trốn trại về trại giam An Phước để điều tra xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 9 đối tượng trong đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với giao dịch trên 400 tỷ đồng.
Trong đường dây này có 4 đối tượng bị khởi tố về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Năm đối tượng bị khởi tố về hành vi đánh bạc. Đường dây số đề này do Bùi Thị Ngọc Trâm cầm đầu.
Cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này đã hoạt động từ khoảng giữa năm hai nghìn.
Hàng ngày số tiền giao dịch của đường dây là trên 1 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm bị triệt phá thì tổng số tiền giao dịch trong đường dây số đề này là trên 400 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cao.
Bằng mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Đối với 4 bị cáo Hứa Văn Công, Nông Văn Thành, Hứa Văn Bảo, Lê Văn Chẻng.
Cùng trú tại xóm Lũng Phép, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Theo cáo trạng, ngày 6 tháng 4 năm 2021, Hứa Văn Công, Lê Văn Chẻng, Nông Văn Thành.
Đã liên lạc qua mạng xã hội với một người đàn ông Trung Quốc.
Chưa rõ thông tin để đón 6 người nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Ba bị cáo trên đã thực hiện.
và hưởng lợi mỗi người 2 triệu đồng.
Ngày 11 tháng 4 năm 2021, Hứa Văn Công, Nông Văn Thành, Hứa Văn Bảo.
Tiếp tục liên lạc với người đàn ông Trung Quốc kể trên.
Để đón 10 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội, nhóm bị cáo đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Hứa Văn Công và Nông Văn Thành.
Mỗi bị cáo 8 năm tù giam, Hứa Văn Bảo 6 năm tù giam, Lê Văn Chẻng 5 năm tù giam.
Công an tp Huế vừa tham mưu cho Ủy ban nhân dân tp Huế.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 20 triệu đồng.
Đối với ông Lê Hữu Hiền sinh năm 1961 là chủ quán karaoke Family.
Có hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Trước đó vào lúc 23 h 30 phút ngày 20 tháng 8.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và đội cảnh sát quản lý hành chính.
Công an tp Huế phát hiện tại quán karaoke Family.
Địa chỉ tại 152 đường Bùi Thị Xuân, phường Đúc, tp Huế.
Do ông Lê Hữu Hiền làm chủ đang hoạt động kinh doanh.
Trong khi trên địa bàn đang áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng công an tp Huế đã phát hiện.
Có hai phòng gồm 15 khách đang mở nhạc hát karaoke.
Và nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành test nhanh, lực lượng chức năng phát hiện có 10 trên 15 khách dương tính với ma túy.
Đơn vị đã tiến hành lập biên bản để xử lý nghiêm số đối tượng này.
Đối với ông Lê Hữu Hiền, ngoài xử lý hành vi không thực hiện quyết định.
Áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Công an tp Huế tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý thêm ông Hiền.
Về hành vi hoạt động kinh doanh để các đối tượng lợi dụng sử dụng chất ma túy.
Dù đã tăng ga bỏ chạy, thậm chí là ôm tăng vật nhảy xuống vực hòng thoát thân.
Nhưng hai đối tượng với 60 viên ma túy tổng hợp đã bị lực lượng chức năng vây bắt thành công.
Chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm, bộ đội biên phòng tỉnh này đấu tranh triệt phá.
Đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận là Giàng Xeo Pà và Vừa A Sinh.
Cùng chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Giàng Xeo Pà quen biết một đối tượng người Lào có ma túy bán.
Nên rủ Sinh góp 270 triệu đồng để lên khu vực biên giới mua ma túy.
Vận chuyển sang tỉnh Lai Châu bán kiếm lời.
Đang trên đường vận chuyển ma túy thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ 10 bánh lớn hình vuông bên trong có chứa các gói nhỏ.
Có các viên nén màu hồng là ma túy tổng hợp với số lượng 60 viên.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an ngày hôm qua đã bắt quả tang 8 đối tượng.
Đang đánh bạc bằng hình thức chơi liêng tại nhà ở của Nguyễn Văn Quý.
Sinh năm 1986, tại thôn Thượng Thụ, xã La Sơn, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bộ bài tú lơ khơ, hơn 90 triệu đồng.
Hai xe ô tô, 7 điện thoại và một số tăng vật có liên quan.
Đấu tranh khai thác, bước đầu xác định có 6 đối tượng thuộc địa bàn tỉnh Hà Nam.
Và hai đối tượng thuộc tỉnh Nam Định.
Được biết, thủ đoạn của các đối tượng hoạt động hết sức tinh vi.
Để tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Quỹ đã lắp đặt camera cảnh giới và cửa.
Hiện công an huyện Bình Lục đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Bằng thủ đoạn sử dụng các loại giấy tờ giả để đi thuê xe ô tô.
Sau đó mang đi cầm cắm và bán tài sản.
Các đối tượng đã thu lợi bất chính hơn 3 tỷ đồng.
Bốn đối tượng trong đường dây phạm tội này vừa bị cơ phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Nghệ An đấu tranh triệt xóa.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã làm rõ.
Từ cuối tháng 4 năm 2021.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Bá Duy, Hoàng Danh Quang, Đinh Trọng Công.
Cùng chú huyện Yên Thành, Nghệ An và Đoàn Anh Đức.
chú tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã bàn bạc thống nhất.
Đi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng cách lên mạng tìm mua.
Các loại giấy tờ tùy thân giả để thuê xe ô tô tự lái.
Các đối tượng đóng giả làm giám đốc các doanh nghiệp xây dựng.
Sử dụng các loại giấy tờ giả gồm chứng minh nhân dân.
Giấy phép lái xe rồi mang đến các cơ sở kinh doanh xe ô tô tự lái.
Trên địa bàn thành phố Vinh, huyện Quỳnh Lưu để làm hợp đồng thuê xe.
Sau khi thuê được xe, các đối tượng tiếp tục mua và sử dụng giấy tờ giả.
Như đăng ký xe ô tô, giấy chứng nhận kiểm định.
Tất cả đều mang tên các đối tượng để đi cầm cắm.
Mỗi xe các đối tượng bán cầm cố từ 200 triệu đồng đến 600 triệu đồng.
Tổng số tiền chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu hồi được 6 xe ô tô được các đối tượng bán.
Tại các tỉnh Nghệ An, Lạng Sơn và Hải Dương.
Một ổ nhóm tội phạm tàng trữ nhiều vũ khí quân dụng và ma túy.
Vừa bị công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội phát hiện triệt xóa.
Tiến hành kiểm tra ô tô hiệu Mazda dừng đỗ trên đường Trần Hữu Tước.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa thành phố Hà Nội cùng công an phường Nam Đồng.
Đã phát hiện và thu giữ trong xe một khẩu súng ngắn và 8 viên đạn.
Vào cuộc điều tra, công an quận Đống Đa.
Đã làm rõ ba đối tượng có liên quan gồm Nguyễn Tiến Dũng sinh năm 1978.
Trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai, có 5 tiền án, một tiền sự.
Đào Việt Ly sinh năm 1986, trú tại phường Nam Đồng, quận Đống Đa.
Và Nguyễn Mạnh Dũng sinh năm 1982, trú tại phường Xuân La, quận Tây Hồ, có hai tiền sự.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 6 súng quân dụng.
Súng kíp, một súng hơi tự chế có tính năng tác dụng như súng săn.
Bảy viên đạn, một mô hình lựu đạn, một cây cung, 6 mũi tên cùng gần 3 gam ketamin và methamphetamine.
Hiện công an quận Đống Đa đã tạm giữ hình sự ba đối tượng trên để điều tra về các hành vi.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đồng thời xác minh làm rõ nguồn gốc vũ khí quân dụng và ma túy để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Đối tượng Dũng đã khai nhận là cái số vũ khí trên thì là do đối tượng.
Theo thống kê sơ bộ, Hà Nội ước tính có khoảng hơn 100.000 lao động tự do ngoại tỉnh, cư trú không cố định.
Chỉ trong 3 ngày, từ 12 đến 15 tháng 9, lực lượng công an cơ sở cùng tổ dân phố đã cơ bản thống kê danh sách những người lao động ngoại tỉnh có nhu cầu về quê.
Thông qua danh sách này, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội sẽ tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội lên phương án sớm nhất hỗ trợ đi lại cho người dân, quyết tâm không để xảy ra trường hợp người lao động phải đi bộ về.